Thưa quý vị, là một trong những địa phương được dự báo chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão và hoàn lưu sau bão.
Để tránh việc hàng nghìn người dân bị cô lập nhiều ngày dẫn đến thiếu lương thực.
Huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã chuyển gạo vào vùng sạt lở trước khi bão đổ bộ.
Tấn gạo được vận chuyển khẩn cấp đến ba xã vùng cao là Phước Kim, Phước Thành và Phước Lộc của huyện Phước Sơn.
Đây là những xã vùng cao bị cô lập do mưa lũ sạt lở vào năm 2021.
Gạo được xe tải trở đến các điểm cất chữ của mỗi xã, đề phòng trường hợp các địa phương bị cô lập nhiều ngày.
Ứng phó với cơn bão số 5 này, cán bộ xã Phước Thành đã đến từng hộ dân có nguy cơ sạt lở.
Vận động di rời đến Ủy ban nhân dân xã và các nhà an toàn để trú tránh.
Xã đã di rời khẩn cấp gần 100 hộ dân và 478 nhân khẩu.
Từ đêm ngày hôm qua đến sáng sớm ngày hôm nay, huyện Phước Sơn đã ghi nhận mưa to.
Sông suối trên địa bàn nước lũ đổ về dâng cao.
Nhiều tuyến đường vào các xã vùng cao đã sạt lở nặng, rất nguy hiểm.
Và trước nguy cơ xảy ra sạt lở vùi lấp các tuyến đường.
Chính quyền địa phương và lực lượng công an cũng đã lên phương án đưa phương tiện cơ giới sẵn sàng thông tuyến.
Đảm bảo giao thông khi có sự cố xảy ra.